Các doanh nghiệp vừa và nhỏ phải chú trọng hơn nữa thị trường trong nước và cạnh tranh trong khu vực.
Mở rộng liên kết giữa các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong nước.
Và các doanh nghiệp nước ngoài cùng ngành liên quan để tiết kiệm chi phí.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể nâng cao khả năng tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu của mình.
Bằng cách phát triển các cụm liên kết từ chiều rộng sang chiều sâu.
Nâng cấp các sản phẩm và dịch vụ hiện có.
Bản thân các doanh nghiệp cũng cần minh bạch hoạt động sản xuất kinh doanh, nâng cao sức cạnh tranh.
Thực hiện chủ trương của Bộ Tài chính về cải cách thủ tục hành chính, hiện đại hóa ngành thuế.
Tổng cục Thuế đã triển khai mạnh mẽ các ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý thuế.
Xây dựng nền hành chính hiện đại, chuyên nghiệp, đẩy mạnh cải cách, tạo thuận lợi tối đa cho người nộp thuế.
Nâng cao hiệu quả công tác thuế, góp phần hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước.
Chiến lược phát triển hệ thống thuế giai đoạn 2011-2020 có mục tiêu tổng quát là xây dựng hệ thống chính sách thuế đồng bộ.
Thống nhất, công bằng, hiệu quả.
Trong những năm qua, cơ cấu bộ máy tổ chức các ngành thuế đã từng bước được tinh giản, hiện đại, nâng cao hiệu quả quản lý thuế.
Những năm qua, ngành thuế đã thúc đẩy mạnh mẽ việc đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý thuế.
Các dịch vụ điện tử như khai thuế qua mạng, nộp thuế điện tử, hoàn thuế điện tử.
Đã mang lại rất nhiều lợi ích cho người nộp thuế, tạo bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính.
Đây cũng là nguyên nhân chính, cốt lõi giúp chỉ số nộp thuế của Việt Nam tăng vượt bậc trong những năm qua.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, đến nay việc khai thuế điện tử đạt tỷ lệ 99,98% trên tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Và số lượng doanh nghiệp nộp thuế điện tử đạt tỷ lệ 98.
Nếu không có việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Và đặc biệt là không triển khai các.
Cái dịch vụ thuế điện tử.
Thì trong cái bối cảnh mà số lượng doanh nghiệp, số người nộp thuế ngày càng tăng.
Rồi là biên chế của ngành thuế thì lại giảm.
Thì chúng tôi không thể đảm bảo được công việc.
Với cái việc nhận hồ sơ qua điện tử.
Thì cái thông tin dữ liệu nó cũng sẽ được nhanh chóng hơn, kịp thời hơn.
Và tất nhiên thì chúng tôi nghĩ rằng là nó có những cái sự chính xác hơn nhiều.
So với những hình thức mà chúng ta lập giấy trước đây.
Các ứng dụng quản lý thuế điện tử.
Như đã đề cập trên đây.
Được xây dựng và vận hành trên cơ sở ứng dụng quản lý thuế tập trung TMS.
Đây là ứng dụng được Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế xác định là hệ thống ứng dụng hỗ trợ công tác quản lý của ngành thuế.
Như ứng dụng quản lý thuế tích hợp.
Xử lý tự động tối đa các nghiệp vụ về đăng ký thuế.
Xử lý hồ sơ khai thuế, chứng từ nộp thuế, tính chậm nộp.
Tạo thông báo nợ, giám sát hoàn thuế, giảm bớt thao tác thủ công.
Tiết kiệm thời gian cho cán bộ thuế.
Vì vậy, công tác xử lý dữ liệu về thuế nhanh chóng, kịp thời hơn rất nhiều so với trước đây.
Đưa công nghệ thông tin vào trong quản lý thuế là một yêu cầu bắt buộc.
Và cũng là một cái nhu cầu bức thiết của Cục Thuế thành phố Hà Nội nói riêng.
Và của ngành thuế nói chung.
Trong cái điều kiện cách mạng 4.0 đang diễn ra một cách rất là sôi nổi.
Thì cũng là một cái điều kiện mà rất thuận lợi cho Cục Thuế thành.
Phố Nội triển khai.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý thuế ngày một mạnh mẽ hơn.
Và đạt được hiệu quả cao hơn.
Đáp ứng được các yêu cầu quản lý.
Hỗ trợ được người nộp thuế.
Và triển khai được tất cả những công việc theo yêu cầu của công tác quản lý thuế.
Với mục tiêu phấn đấu hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch thu ngân sách nhà nước năm 2023.
Được Quốc hội, Chính phủ giao.
Ngành thuế tiếp tục đẩy mạnh hiện đại hóa.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý thuế.
Nâng cao năng lực phân tích dự báo.
Chuẩn hóa dữ liệu quản lý thuế.
Tiết giảm hơn nữa.
Thời gian thực hiện các thủ tục hành chính thuế.
Tạo môi trường bình đẳng.
Thuận lợi cho sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế về thuế.
Chủ động trong đàm phán quốc tế về thuế.
Đánh giá tác động của hội nhập tới phát triển kinh tế xã hội.
và tài chính ngân hàng để có giải pháp, đối sách cho phù hợp.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Tài chính ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.